Quý vị thân mến, Bắc Bộ thì đã nắng đầu mùa, thế nhưng mức nhiệt khá cao.
Hai ngày qua ai cũng cảm giác mệt mỏi vì oi bức.
Và ngày hôm nay thì cường độ nắng vẫn không mạnh, thế nhưng cảm giác oi bức vẫn rõ rệt.
Mức nhiệt trong ngày sẽ từ 32 đến 33 độ C.
Hình thái nắng nóng cũng bao trùm khu vực Trung Bộ.
Đến cuối tuần thì mới có mưa và đợt mưa này cũng sẽ tạm ngắt quãng thời gian nắng nóng.
Còn ngày hôm nay, Trung Bộ vẫn nắng nóng gay gắt.
Tâm điểm nóng như là các khu vực Tương Dương, Nam Đông, Ba Tơ và Đà Nẵng.
Nóng có thể chạm đến ngưỡng 40 độ.
Vâng, và tại Nam Bộ thì thời tiết cũng chưa có sự thay đổi rõ rệt.
Nắng nóng kéo dài cả ngày sẽ từ 35 đến 36 độ C.